Trong lúc tuần tra kiểm soát vào tối ngày hôm qua 28 tháng 3, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã dừng và kiểm tra hai xe ô tô, phát hiện 80 bình khí cười không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và Nguyễn Quỳnh Anh Ngọc điều khiển chở 80 bình khí cười đủ kích cỡ. Qua làm việc, hai tài xế trên không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ và thừa nhận đã đặt mua số bình khí cười trên từ các tỉnh phía Bắc, giao nhận tại Đà Nẵng.
Và đem về cung cấp cho các cơ sở kinh doanh karaoke.